Trọ, ngăn chặn tình trạng nhập cảnh trái phép. Làm, tàng trữ, phát tán và tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Hai mẹ con đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đưa ra xét xử.
Tổng thống Philippines đã ra lệnh cho cảnh sát bắt giữ bất kỳ ai không đeo khẩu trang đúng cách.
Bây giờ là 18 giờ, xin kính chào và mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Chương trình hôm nay thứ năm ngày mùng 6 tháng 5.
Vừa rồi là một số nội dung đáng chú ý sẽ có trong 60 phút sắp tới.
Và ngay sau đây là nội dung chi tiết với phần cập nhật thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Tính đến đầu giờ chiều nay ngày 6 tháng 5.
Kết quả xét nghiệm tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đã phát hiện thêm 20 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Như vậy là từ chiều ngày hôm qua đến nay.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đã ghi nhận 42 ca dương tính.
Trong đó có 22 ca được công bố từ chiều qua và sáng nay.
Trong 42 ca bệnh phát hiện tại đây thì có 9 ca trú tại Hà Nội.
Ba ca còn lại tại 14 tỉnh thành phố.
Bao gồm Yên Bái, Vĩnh Phúc, Thái Bình, Sơn La, Quảng Ninh, Phú Thọ, Nam Định, Bắc Giang, Bắc Ninh, Hải Dương, Hải Phòng, Hòa Bình, Hưng Yên, Lạng Sơn.
hiệp bệnh viện bệnh nhiệt đới trung ương đã gây nhận bốn mươi hai ca dương tính
Cách ly y tế toàn bộ cơ sở 2 tại Kim Trung, Đông Anh, Hà Nội.
Dù cách ly y tế, bệnh viện vẫn đang tiếp tục tiếp nhận các ca nhiễm COVID-19 từ các tỉnh, đặc biệt là các trường hợp nặng.
Bệnh viện cũng đã phát đi thông báo khẩn đề nghị tất cả người dân từng đến khám điều trị tại bệnh viện từ ngày 14 tháng 4 đến nay.
Khẩn trương liên hệ với các cơ sở y tế gần nhất để được tư vấn xét nghiệm.
Trong chiều nay, Bộ Tư lệnh Hóa học, Bộ Quốc phòng đã tiến hành phun thuốc khử trùng toàn bộ khuôn viên Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, cơ sở 2.
Ngay sau khi có thông tin về ca bệnh COVID-19 ở thành phố Quảng Ngãi, ngành y tế, công an đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Tiến hành phong tỏa khu vực nhà ở của bệnh viện, đồng thời triển khai khẩn cấp các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Thông tin sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Xóm Vĩnh Long, thôn An Vĩnh, xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi.
Đã được phong tỏa ngay trong sáng ngày 6 tháng 5.
Hiện 30 hộ dân với 211 nhân khẩu trong khu vực này đã được yêu cầu không ra khỏi khu vực.
Đồng thời không có trường hợp nào bên ngoài được phép vào khu vực phong tỏa.
Tại khu vực phong tỏa, người dân nghiêm túc chấp hành đề phòng dịch bệnh lây lan.
Ngành y tế cũng đã khẩn trương phun khử khuẩn toàn bộ khu vực nhà của bệnh nhân COVID-19 đang được phong tỏa.
Nhắc nhở người dân thực hiện tốt nguyên tắc 5K của Bộ Y tế.
Và vận động người dân từng tiếp xúc với trường hợp mắc covid mười chín.
Phải khẩn trương thực hiện khai báo y tế để được hướng dẫn cách ly, theo dõi y tế theo quy định.
Trong khi đó, tại thành phố Đà Nẵng, bắt đầu từ 0 giờ ngày 6 tháng 5.
Đà Nẵng đã tiến hành phong tỏa quán bar New Phương Đông, khu vực dân cư xung quanh.
Và phong tỏa trung cư 12 T3 quận Sơn Trà.
Đây là khu vực có nhiều ca F1 liên quan đến bệnh nhân dương tính với virus SARS-CoV-2.
Là quản lý quán bar New Phương Đông được Sở Y tế Đồng Nai công bố trước đó.
Trung tâm Y tế quận Sơn Trà đang khẩn trương khử khuẩn.
Và lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 cho 132 hộ với 465 nhân khẩu sống tại chung cư 12T3.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh trên địa bàn thành phố và chưa rõ nguồn lây.
Ngành y tế đang tích cực triển khai các biện pháp khoanh vùng sớm nhất có thể.
Và tiến hành xử phạt nặng những trường hợp không chấp hành theo quy định phòng dịch.
Hai ca bệnh khởi phát lây nhiễm trong cộng đồng thời gian qua tại Hà Nam và Yên Bái.
Đều được xác định là những trường hợp người nhiễm sau khi rời khỏi khu cách ly.
Điều này cho thấy vấn đề quản lý người trong và sau khi hết thời gian cách ly.
Đang còn tồn tại quá nhiều lỗ hổng.
Và những con số về bệnh nhân mới mỗi ngày đã cho thấy hậu quả của việc lơ là, mất cảnh giác.
Không tuân thủ quy định phòng dịch đã dẫn đến những hậu quả nghiêm trọng.
Đây là sơ đồ lây nhiễm của bệnh nhân 2899 sau khi từ khu cách ly tại Đà Nẵng về nhà ở Hà Nam.
Ít nhất 15 trường hợp tiếp xúc với bệnh nhân này đã nhiễm bệnh.
Hàng trăm F1, F2 bị cách ly.
Chỉ ít ngày sau, một chuyên gia người Trung Quốc phát hiện nhiễm covid mười chín.
Sau khi hoàn thành cách ly tại một khách sạn ở Yên Bái.
Điều đáng nói, người này là nguồn lây dẫn đến sự bùng phát dịch ở tỉnh Vĩnh Phúc.
Trong khu cách ly cần có những cái chấn chỉnh lại.
Còn về các quy định thì tôi nghĩ rằng là.
Các quy định rất rõ là ví dụ như là cho người được cách ly phải làm những cái gì.
Người quản lý khu vực cách ly phải làm những cái gì.
Thế rồi vấn đề là.
Cơ sở vật chất của khu cách ly phải như thế nào.
Và đặc biệt tôi rất chú ý đến các vấn đề về phòng chống nhiễm khuẩn trong các khu cách ly.
Thứ nhất là chúng ta phải giãn cách trong cách ly.
Cách ly phải đảm bảo cái tiêu chuẩn của cách ly.
Đấy là điều thứ nhất để không lây chéo trong khu vực cách ly.
Thứ hai là cái việc mà xét nghiệm định kỳ theo quy định.
Trong quá trình cách ly phải đảm bảo tuyệt đối.
Chuẩn về phương pháp lấy xét nghiệm.
Và kỹ thuật xét nghiệm.
thì đấy là những cái điều mà chúng ta phải đảm bảo
Tiêu chí hết sức quan trọng.
Quy định thì đã có.
Nhưng chỉ một khâu không chặt.
Sẽ dẫn đến hậu quả nghiêm trọng.
Bộ Y tế đã có chỉ đạo.
Những người hoàn thành cách ly tại khu tập trung.
Phải tiếp tục cách ly y tế thêm tại nhà.
Từ ca bệnh ở tỉnh Hà Nam và Yên Bái cho thấy.
Việc quản lý cách ly tại nhà.
Thiếu sự giám sát của chính quyền địa phương.
Việc bàn giao đối tượng cách ly về địa phương.
Phải có sự phối hợp nhịp nhàng.
Giữa nơi tổ chức cách ly.
Và nơi đón tiếp.
Người cách ly.
Thông báo về và có sự bàn giao.
Rồi có sự trao đổi với nhau.
Qua cái việc này thì chúng tôi thấy là cái việc tuyên truyền.
Cho công dân biết được.
Phải chấp hành cái cách ly tại nhà.
Để công dân nắm được những điều này là một cái điều cực kỳ quan trọng.
Chúng ta phải đưa vào danh sách.
Để chúng ta giám sát.
Về kiểm soát.
Nhắc nhở những cái người mà.
Được cách ly sau khi trở về.
Áp dụng đúng các quy định của Bộ Y tế.
Để mà tránh cái hiện tượng.
Nếu có rủi ro thì không bị lây lan.
Và khi cần thì chúng ta có thể phát hiện được ngay.
Và có thể tiến hành truy vết.
Phòng dịch cần sự quyết liệt.
Từ phía các ngành chức năng.
Đặc biệt là các cấp chính quyền địa phương.
Nhưng để tạo nên một tấm khiên vững chắc.
Bảo vệ cộng đồng.
Thì người dân phải tuân thủ nghiêm các khuyến cáo.
Của Bộ Y tế.
Có như vậy mới hy vọng sớm ngăn chặn được đại dịch.
Lại thêm một vụ nhập cảnh trái phép vừa được phát hiện.
Đó là bốn đối tượng người Trung Quốc nhập.
Vào địa bàn thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Cụ thể, sáng nay tại gầm cầu đường cao tốc.
Nội Bài Lào Cai thuộc xã Nam Viêm.
Thành phố Phúc Yên.
Người dân phát hiện bốn người không đeo khẩu trang.
Nghi là người Trung Quốc.
Nhập cảnh trái phép nên đã báo cho cơ quan công an.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an thành phố.
Đã tới hiện trường thì số đối tượng này bỏ chạy.
Lực lượng công an đã truy đuổi và bắt giữ được 4 đối tượng trên.
Như vậy là từ đầu tháng 5 đến nay.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Và công an các huyện thành phố trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã kiểm tra phát hiện hơn 60 người Trung Quốc.
Nhập cảnh trái phép vào địa bàn tỉnh.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh.
Cũng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Nguyễn Thị Hồng Hạnh.
Ở thành phố Vĩnh Yên.
Về tội tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
Không chỉ tại Vĩnh Phúc.
Trong những ngày vừa qua.
Tại nhiều địa phương, đặc biệt là tại thành phố Hà Nội.
Lực lượng công an đã phát hiện hàng loạt vụ.
Người nước ngoài nhập cảnh và lưu trú trái phép trên địa bàn.
Trước thực trạng này.
Lực lượng công an cơ sở đang tiến hành tổng ra soát.
Người nhập cảnh tại các khu trung cư, khu nhà trọ.
Đồng thời tăng cường tuyên truyền.
Vận động toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong đó tố cáo những dấu hiệu.
Có người lạ, người nước ngoài xuất hiện.
Tại địa bàn dân cư.
Ngôi nhà này là nơi đối tượng Trần Thị Phương Thảo.

1999, trú tại Thanh Sơn, Phú Thọ.
Thuê để cho một nhóm người Trung Quốc.
Nhập cảnh trái phép và lưu trú tại đây.
Từ công tác nắm tình hình.
và được quần chúng nhân dân báo tin.
Cảnh sát khu vực công an phường Thanh Xuân Trung.
Quận Thanh Xuân, Hà Nội đã kịp thời phát hiện.
Từ đó tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Làm rõ thêm các đối tượng đang lưu trú.
Tại địa điểm khác trên địa bàn quận.
Không có hộ chiếu thị thực nhập cảnh.
Qua công tác nắm tình hình.
Ở địa bàn của cảnh sát khu vực.
Được quần chúng nhân dân cung cấp.
Thời gian gần đây.
Có một số đối tượng lạ mặt.
Không rõ ở đâu đến.
Thường xuyên ở trên tầng 4.
Tầng 5 của cái căn nhà này.
Và trong công tác nắm tình hình này.
Chúng tôi phải thường xuyên kiểm tra.
Cái nhà cho thuê trọ.
Các nhà cho thuê.
Để tránh các đối tượng người Trung Quốc.
Lợi dụng cái địa bàn.
Để đến tạm trú.
Cư trú bất hợp pháp.
Đồng thời cũng là có công tác phòng ngừa.
Dịch Covid-19 tốt nhất.
Và với lực lượng cảnh sát khu vực.
Chúng tôi yêu cầu các đồng chí.
Nêu cao tinh thần.
Trách nhiệm trước công việc.
Và không được chủ quan lơ là.
Trước cái diễn biến tình hình.
Người nhập cảnh trái phép.
Cũng như là cái đại dịch Covid 19.
Việc các đối tượng lợi dụng địa bàn.
Các khu trung cư, nhà dân cho thuê.
Để lưu trú trái phép.
Với sự tiếp tay của một bộ phận đối tượng người Việt Nam.
Đang đặt ra cho lực lượng công an.
Đặc biệt là công an cơ sở những khó khăn và thách thức.
Tại khu trung cư cao cấp này.
Lượng người nước ngoài đến thuê nhà lưu trú.
Tại đây để học tập và làm việc là rất lớn.
Để phòng ngừa người nước ngoài nhập cảnh trái phép.
Cảnh sát khu vực đã tăng cường.
Quản lý cư trú, quản lý địa bàn.
Nắm hộ, nắm người.
Đồng thời áp dụng công nghệ trong quản lý.
Và nhận tin báo từ quần chúng nhân dân.
Theo đó, tất cả các vấn đề phát sinh.
Từ địa bàn cơ sở đều được cảnh sát khu vực.
Nắm bắt và xử lý nhanh nhất, hiệu quả nhất.
Được sự quan tâm của cả hệ thống chính trị.
Từ phường đến các đồng chí công an quận.
Nhất là đồng chí Nga.
Cảnh sát khu vực.
Ở.
Tòa chung cư của chúng tôi.
Thì do đó là chúng tôi đã.
Tuyên truyền cùng với nhân dân.
Trong tổ dân phố, trong hệ thống chính trị.
Trong chi bộ Đảng.
Là tập trung.
Để tuyên truyền.
Và đề cao cảnh giác.
Đối với những người nước ngoài.
Mà khi có công việc gì.
Họ đến vào chung cư của chúng tôi.
Để nâng cao cái vai trò nhiệm vụ.
Trong công tác phòng chống.
Người nước ngoài nhập cảnh trái phép.
Thì chúng tôi.
Đã thực hiện theo sự chỉ đạo.
Của ban chỉ huy công an quận.
Ban chỉ huy công an phường.
Thứ nhất là rà soát lên danh sách.
Toàn bộ các căn hộ cho thuê.
Thứ hai là dùng các biện pháp.
Như già cam.
Phối hợp cùng ban quản lý.
Ban quản trị tổ dân phố.
Và đặc biệt chúng tôi đã thành lập ra một nhóm.
Gọi là nhóm phòng chống dịch Covid.
Để phát hiện kịp thời những trường hợp.
Nhập cảnh trái phép.
Xác định công tác phòng chống dịch bệnh.
Kiểm soát người nước ngoài nhập cảnh vào địa bàn là nhiệm.
Chính trị quan trọng.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an cơ sở đang nỗ lực.
Căng mình làm nhiệm vụ.
Trước thủ đoạn tinh vi của các đối tượng người nước ngoài.
Và sự tiếp tay của một số đối tượng trong nước.
Lực lượng chức năng không được phép chủ quan.
Chúng tôi đã triển khai phổ biến đến toàn thể.
Cán bộ chiến sĩ trong phường.
Với tinh thần là đi từng ngõ.
Gõ từng nhà.
Tìm ra tất cả những người nhập cảnh trái phép.
Và những để phục vụ cho công tác là.
Phòng chống dịch Covid.
Cũng như là công tác bảo vệ bầu cử.
Chúng tôi đã tổ chức cho cảnh sát khu vực.
Dán tất cả các thông báo.
Đến toàn bộ khu dân cư.
Tổ dân phố.
Cũng như là các ban quản lý, ban quản trị.
Ở các khu dân cư.
Để người dân nắm được các cái chủ trương.
Về công tác đấu tranh phòng chống.
Với cái tội phạm.
Người xuất nhập cảnh trái phép.
Ngoài ra, mỗi người dân xác định là cánh tay nối dài.
Của lực lượng công an trong phát hiện.
Tố giác người vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Những đối tượng nhập cảnh trái phép.
Tại địa bàn cơ sở.
Từ đó tạo thế trận nhân dân.
Đồng lòng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Tin an ninh trật tự.
Tòa án nhân dân tỉnh Hòa Bình đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử đối với bị cáo Cấn Thị Thêu.
Sinh năm 1962.
Và Trịnh Bá Tư sinh năm 1989.
Cùng chú tại huyện Yên Thủy.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán.
Hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đáng chú ý, bị cáo Thêu và Tư là hai mẹ con.
Theo hồ sơ vụ án.
Do có tư tưởng tiêu cực, bất mãn.
Nên trong khoảng thời gian từ ngày chín tháng 1.
Đến ngày 14 tháng 1 năm hai nghìn.
Trịnh Bá Tư và Cấn Thị Thêu.
Đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân.
Phát trực tiếp 8 video có nội dung.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Các video vi phạm của Trịnh Bá Tư và Cấn Thị Thêu.
Phát đăng tải.
Đã được nhiều đối tượng có tư tưởng.
Chế độ, chống nhà nước.
Theo dõi, bình luận, bôi nhọ, xuyên tạc.
Phỉ báng chính quyền, bịa đặt.
Gây tư tưởng hoang mang trong nhân dân.
Nhằm chống nhà nước.
Đang nói các đối tượng này còn đăng phát cả những video.
Chứa nội dung kêu gọi kích động nhân dân.
Chống chính quyền, đưa thông tin xuyên tạc.
Về vụ việc xảy ra tại xã Đồng Tâm, Mỹ Đức, Hà Nội.
Vu khống, xúc phạm uy tín.
Của tổ chức các ngành.
Bôi nhọ lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Làm ảnh hưởng đến uy tín lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Quá trình khám xét nơi ở của các bị cáo.
Cơ quan điều tra đã phát hiện.
Thu giữ nhiều tài liệu.
Các tài liệu này được cơ quan chức năng xác định.
Đều có nội dung xuyên tạc, phỉ báng, bịa đặt.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Bị cáo Trịnh Bá Tư 8 năm tù.
Bị cáo Cấn Thị Thêu 8 năm tù.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán.
Hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa.
Sau khi mãn hạn tù.
Các bị cáo phải chịu sự quản thúc.
Trong thời gian 3 năm.
Được biết, bị cáo Cấn Thị Thêu.
Có hai tiền án về tội chống người thi hành công vụ.
Và gây dối trật tự công cộng.
Đến nay chưa được xóa án tích.
Và một tiền sự về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Và bị xử phạt vi phạm hành chính số tiền 1 triệu đồng.
Tuy nhiên, hiện Cấn Thị Thêu.
Vẫn chưa nộp phạt số tiền này.
Liên quan đến vụ án.
Tại công ty Nhật Cường.
Chiều nay, phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án buôn lậu.
Vi phạm quy định về kế toán.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường.
Chuyển sang phần tranh luận.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố.
Tại phiên tòa đã trình bày bản luận tội.
Và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Theo đó, đại diện Viện Kiểm sát.
Đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo.
nguyễn bảo ngọc sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Giám đốc tài chính công ty Nhật Cường.
Từ 9 đến 10 năm tù về tội buôn lậu.
Từ 5 đến 6 năm tù về tội vi phạm.
Quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Tổng hợp hình phạt chung đối với bị cáo Ngọc.
Là từ 14 đến 16 năm tù.
Đối với 12 bị cáo bị truy tố.
Về tội buôn lậu, đại diện Viện Kiểm sát.
Đã đề nghị các mức án từ 3 năm.
Đến 16 năm tù.
Trong đó Trần Ngọc Ánh sinh năm một nghìn chín.
Phó Tổng Giám đốc Công ty Nhật Cường.
Từ 15 đến 16 năm tù.
đỗ quốc huy sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Giám đốc bán hàng công ty Nhật Cường.
Từ 13 đến 14 năm tù.
Ngoài án phạt tù, đại diện Viện Kiểm sát.
Còn đề nghị tịch thu sung công quỹ nhà nước.
Các vật chứng là hàng hóa nhập lậu.
Điện thoại di động, máy vi tính.
Là phương tiện các bị cáo sử dụng liên lạc.
Để thực hiện hành vi buôn lậu.
Tiếp tục tạm giữ để đảm bảo thi hành án.
Đối với khoản tiền hơn 774 tỷ đồng.
Và hàng hóa có hóa đơn chứng tử.
Thu giữ của công ty Nhật Cường.
Trong quá trình khám xét.
Tiếp tục phong tỏa 7 tài khoản.
Có số dư hơn 8,5 tỷ đồng.
Của bị can Đoàn Mạnh Phong.
Hiện đang bỏ trốn tại các ngân hàng.
Khi nào bắt được bị can Phong sẽ giải quyết sau.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát luận tội.
Và đề nghị mức án.
Các luật sư, các bị cáo đã tham gia tranh tụng.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn.
Đến với trường quay phía Nam.
Cùng theo dõi các tin tức đáng chú ý khác.
Trong nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh.
Cho biết đã khám nghiệm hiện trường.
Và hiện đang điều tra nguyên nhân.
Người phụ nữ được phát hiện chết.
Dưới kênh Ba Thôn vào sáng nay.
Ngày 6 tháng 5.
Người dân lưu thông qua cầu Ba Thôn.
Đường Hà Huy Giáp, phường Thạnh Xuân, quận 12.
Phát hiện có một xác người nổi dưới kênh.
Nên hô hoáng.
Người dân sau đó đã cột thi thể nạn nhân lại.
Rồi trình báo cơ quan chức năng.
Nhận thông tin.

công an phường thành xuân và công an quận mười hai
Có mặt khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân.
Thi thể nạn nhân được vớt lên bờ.
Bước đầu xác định nạn nhân là nữ.
Ngoài 50 tuổi, mặc quần dài màu đỏ.
Áo sơ mi caro, trên tay có đeo vòng hạt.
Một điện thoại di động và hơn 1 triệu đồng.
Không có giấy tờ tùy thân.
Nhận định nạn nhân mới chết khoảng vài tiếng đồng hồ.
Hiện thi thể nạn nhân đã được đưa về nhà xác.
Để khám nghiệm tử thi, xác minh danh tính.
Sáng ngày 6 tháng 5.
Công an phường 2 thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng.
Đã bắt quả tang Nguyễn Duy Tuấn.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
Ngụ huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Và Nguyễn Thanh Tâm sinh năm 1990.
Ngụ huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cùng nhiều hung khí nguy hiểm.
Trước đó qua công tác nắm địa bàn.
Công an phường 2 thành phố Đà Lạt.
Phát hiện những nghi vấn tại một căn nhà đang sửa chữa.
Trên đường Cổ Loa, thành phố Đà Lạt.
Nên tiến hành kiểm tra.
Tại phòng của Nguyễn Duy Tuấn.
Lực lượng chức năng phát hiện hai gói ni lông.
Bên trong chứa tinh thể màu trắng.
Cùng nhiều dụng cụ chuyên dùng để hút ma túy.
Đặc biệt tại đây công an còn thu giữ.
Một lô hung khí nguy hiểm.
Gồm dao nhọn, kiếm, mã tấu.
Và một khẩu súng ngắn trong giống hệt súng thật.
Làm việc với cơ quan công an, bước đầu đối tượng trên khai nhận.
Chất đựng trong gói ni lông là ma túy đá.
Được mua về để sử dụng dần.
Công an phường 2 thành phố Đà Lạt đã bàn giao Nguyễn Duy Tuấn.
Và Nguyễn Thanh Tâm cùng tăng vật liên quan.
Cho đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Đà Lạt.
Tiếp tục điều tra xử lý.
Công an huyện Định Quán, Đồng Nai.
Đã khởi tố hai đối tượng.
Dùng thủ đoạn câu kết với một số đối tượng.
Là người địa phương hoặc lên mạng xã hội.
Làm quen rồi rủ rê các cô gái.
Về làm nhân viên tại các quán karaoke.
Trên địa bàn Định Quán với mức lương cao.
Rồi sau đó cưỡng đoạt tài sản.
Cho vay tiền lãi suất cao trái pháp luật.
Đối với các nhân viên phục vụ tại các quán.
Theo tài liệu của cơ quan công an.
Hai đối tượng gồm Trần Tuấn Hưng.
Tuổi, Lai Phương Nam 21 tuổi.
Cả hai đều trú xã Phú Túc.
Huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Trong đó Hưng là kẻ cầm đầu.
Đã câu kết với một số đối tượng khác.
Thiết lập một đường dây nhằm rủ rê các cô gái trẻ.
Độ tuổi từ 18 đến 29.
Từ các tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Thuận.
Và các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Về Định Quán Đồng Nai làm nhân viên phục vụ.
Tại các quán karaoke.
Sau khi đưa về định quán.
Các đối tượng nói trên bắt các nữ phục vụ.
Và viết cam kết làm đủ 3 tháng mới được nghỉ.
Và phải đóng tiền thế chân 5 triệu.
Cách thức đóng mỗi ngày 200.000 đồng.
Trong vòng 25 ngày.
Nếu nghỉ trước 3 tháng thì sẽ mất tiền thế chân.
Mỗi lần phục vụ tùy theo số tiền bo của khách.
Đều phải đóng cho nhóm của Hưng từ 50 đến 100 ngàn đồng.
Đồng thời thu mỗi tiếp viên từ 500 đồng.
Đến 1 triệu đồng tiền thuê nhà.
Tất cả các nữ phục vụ làm việc không có hợp đồng lao động.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Các quán karaoke phải dừng hoạt động.
Các cô gái đòi về nhà thì bọn chúng không cho về.
Mà đe dọa nhốt các cô gái này vào một chỗ.
Và ép phải ở lại chờ hết dịch tiếp tục làm việc.
Một số người bỏ trốn đều bị bọn chúng bắt quay trở lại.
Và bắt biết giấy cầm đồ khống chế.
Để cưỡng đoạt tài sản.
Với những tài liệu chứng cứ thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Có cơ sở xác định đây là đường dây cưỡng đoạt tài sản.
Cho vay tiền lãi suất cao trái pháp luật.
Và có biểu hiện chăn dắt gái mại dâm.
Nên đã lập án đấu tranh triệt phá.
Hiện công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Đã tiến hành khởi tố bị can.
Đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Trước tình hình dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp.
Ngày 6 tháng 5.
Tàu CSB 30.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Đã tiến hành tuần tra, đấu tranh.
Ngăn chặn người nhập cảnh trái phép.
Tổ chức kiểm tra, tuyên truyền, kiểm tra y tế.
Cấp phát khẩu trang, dung dịch sát khuẩn.
phòng chống dịch covid mười chín
Cho bà con ngư dân, thuyền viên.
Trên các tàu cá đang hoạt động.
Trên vùng biển Tây Nam.
Tổ công tác đã trực tiếp lên tàu cá.
Của ngư dân đang hoạt động tại đây.
Để kiểm tra việc chấp hành pháp luật.
Nắm tình hình an ninh trật tự trên biển.
Thăm hỏi cấp phát khẩu trang y tế, tờ rơi.
Tuyên truyền về tác hại và cách phòng chống dịch covid mười chín.
Một cách có hiệu quả.
Đồng thời tuyên truyền cho ngư dân một số lưu ý.
Khi hoạt động khai thác hải sản trên biển.
Phổ biến kiến thức cho thuyền trưởng chủ tàu.
Về chủ quyền quốc gia trên biển.
Ý thức tôn trọng luật biển Việt Nam, luật biển quốc tế.
Đặc biệt là không được che giấu tiếp tay.
Cho người nhập cảnh bất hợp pháp.
Song song với công tác kiểm tra tuyên truyền cho bà con ngư dân.
Cán bộ chiến sĩ trên các tàu của Bộ Tư lệnh.
Vùng cảnh sát biển 3.
Còn tăng cường làm tốt công tác nắm tình hình an ninh trên biển.
Để kịp thời xử lý các tình huống.
Không để bị động bất ngờ.
cảm ơn các bạn đã theo dõi

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Chiếc taxi cho bệnh nhân, nhà nghỉ mà bệnh nhân đang ở ở khu vực bến xe An Sương. Với ca thứ hai, thành phố sẽ phải làm rõ được lịch trình di chuyển tiếp xúc của bệnh nhân trong.
Thời gian ở thành phố Hồ Chí Minh 3 ngày sau hết thời gian cách ly điều trị. Chiều nay 6 tháng 5, đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 do Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Ngô Minh Châu dẫn đầu đã đi kiểm tra một số điểm có nguy cơ cao tại bến xe An Sương và chợ đầu mối Hóc Môn và một số cơ sở sản xuất kinh doanh có nhiều nhân công. Chiều nay ngày 6 tháng 5, đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19.
Do Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm Ngô Minh Châu dẫn đầu.
Đã đi kiểm tra một số điểm có nguy cơ cao.
Tại bến xe An Sương và chợ đầu mối Hóc Môn.
Và một số cơ sở sản xuất kinh doanh có nhiều nhân công.
Theo ghi nhận của đoàn kiểm tra.
Công tác phòng chống dịch của chợ đầu mối nông sản.
Thực phẩm Hóc Môn được thực hiện tốt.
Có giám sát thường xuyên.
Phần lớn mọi người đều đeo khẩu trang.
Các tiểu thương cho biết việc tuân thủ luôn được đề cao.
bởi đây là địa bàn có nguy cơ cao. Giả sử nếu như nó ảnh hưởng đến một ca nhiễm trong chợ thì tất cả các hoạt động của chợ là khó khăn, thì đưa ảnh hưởng đến thu nhập của mọi người. Do đó toàn bộ người lao động phải là trước tiên là người lao động phải nghiêm chỉnh, nếu ai mà vi phạm thì bị kỷ luật. Còn đối với thương nhân mà khách vụ vừa mà không đeo thì sẽ bị cúp điện. Và cái tài xế lái xe nếu không vô mà không có khẩu trang thì không cho nhập chợ. Thì đó là những cái mà hiện nay đang thực hiện và phân công ra quyết định thành lập nguyên một đội xuyên suốt từ sáng đến chiều. Đối với chợ này hoạt động 24/24. Do đó là phải
Tại bến xe An Sương.
Sau khi kiểm tra khảo sát việc thực hiện quy định.
Chống dịch Covid 19 tại đây.
Đoàn kiểm tra yêu cầu tài xế, nhân viên phụ xe.
Nhắc nhở hành khách thực hiện nghiêm quy tắc.
Phòng chống dịch 5K của Bộ Y tế.
Như đeo khẩu trang, thường xuyên khử khuẩn sát khuẩn. Cái khai báo y tế đó thì có tổ chức khai báo, nhưng mà ghi nhận ở đây đó là chủ yếu về cái phần nhân thân thôi.
Là chưa có đưa vô.
Chỉ cần điều chỉnh bổ sung cho nó đầy đủ.
Theo nguyên tắc khai báo y tế.
Cái thứ hai là đeo khẩu trang.
Qua đi quanh thì đeo khẩu trang.
Thì gần như là thấy ai cũng có nêu cả.
Nhưng có nhiều người đeo không đúng quy cách.
Có nghĩa là đeo nhưng mà không có che được miệng.
Cái lại muỗi.
Như vậy là neo cũng như không có neo.
Thành ra chúng ta phải có nhắc nhở.
Thứ ba nữa đó.
Là liên quan đến cái khoảng cách.
Thì thấy rằng là.
Cái quy định thì các đồng chí có vẻ.
Các vị trí khoảng cách.
Tuy nhiên khách ngồi đó.
Thì không phải ai cũng chấp hành.
Trong một cái điều kiện ở thành phố chúng ta nói chung.
Và ở bến xe chúng ta nói riêng đó.
Là một cái nơi là có.
Rất có nguy cơ có thể lây nhiễm.
Mà sự lây nhiễm ở một vị trí.
Đông như này thế này đó.
Thì nó có khả năng là tạo nên bùng phát.
Và lây lan rất là nhanh chóng.
Đến nhiều nơi.
Ngoài kiểm tra tại các chợ đầu mối bến xe.
Đoàn kiểm tra còn đến một số công ty may mặc.
Nơi tập trung đông công nhân ngoại tỉnh đến làm việc.
Liên quan trường hợp cư ngụ.
Tại quận 11, thành phố Hồ Chí Minh.
Có kết quả xét nghiệm nhanh dương tính tại Campuchia.
Đề nghị các cá nhân đã đến.
Ngân hàng Shinhan Việt Nam, phòng giao dịch Tân Bình.
Số 113 115 Cộng Hòa.
phường mười hai quận tân bình thành phố hồ chí minh
Vào khung giờ 16 h đến 17 giờ.
ngày hai mươi bảy tháng bốn năm hai nghìn hai mươi
khẩn trương liên hệ trạm y tế phường mười hai
Hoặc cơ sở y tế gần nhất để được hướng dẫn khai báo y tế.
Để tạng được hiến trong y khoa.
Đảm bảo chất lượng ghép cho những người bệnh khác.
Thì đòi hỏi thời gian bảo quản.
Vận chuyển phải đảm bảo.
Chính vì tính cấp bách này mà thời gian qua.
Lực lượng cảnh sát giao thông cả nước.
Đã có những đợt hỗ trợ cơ quan y tế.
Để phục vụ sự nghiệp cứu người.
Mới đây nhất là những hình ảnh đẹp.
Của cảnh sát giao thông công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Hộ tống đoàn đưa tạng về thành phố Hồ Chí Minh.
Để cứu sống nhiều người.
Khi anh bị tai nạn giao thông chết não.
Gia đình nam thanh niên 24 tuổi.
Ở Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã nghe qua các bà anh kể ước nguyện của anh.
Nên đã liên hệ với trung tâm điều phối ghép tạng quốc gia.
Để hiến tạng.
Ngày 4 tháng 5, các y bác sĩ và nhân viên y tế.
Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm.
Và bệnh viện Chợ Rẫy.
Đã có mặt tại bệnh viện Bà Rịa.
Để tiến hành lấy tạng một cách khẩn trương.
Trong 2 giờ, các tạng hiến gồm.
Một lá gan, một quả tim, hai quả thận.
Được đưa vào hộp bảo quản.
Trong đó các tạng được bảo quản trong nhiều lớp.
Trong độ lạnh 4 độ C.
Trong cái chuyện mà hiến tạng.
Khi mà chẳng may.
Cái người bệnh đó bị chết não hay tim ngừng đập.
Những cái cơ quan tạng hiến của họ.
Nó sẽ phải được bảo quản.
Làm sao vận chuyển tới.
Cho đúng kịp thời gian.
Thì cái thời gian.
Bảo quản của từng tạng.
Nó sẽ khác nhau.
Bảo quản lạnh.
nó sẽ phải được bảo quản
Thì cái sự thoái hóa.
Của mô tế bào nó càng nhiều.
Và chức năng nó hồi phục nó kém hơn.
Không mang về kịp.
Bị kẹt xe hay là bị delay máy bay.
Mình bị trễ.
Cái cơ quan hư thì đồng nghĩa với.
Cái người bệnh kia người ta sẽ phải tử vong.
Sau khi nhận được đề nghị hỗ trợ.
Của giám đốc bệnh viện Bà Rịa.
Trước tình huống cấp bách.
Ban giám đốc công an Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã chỉ đạo phòng cảnh sát giao thông.
Bố trí lực lượng phương tiện.
Khẩn trương lên đường làm nhiệm vụ trên tinh thần.
Chạy đua với thời gian.
Cứu người như cứu hỏa.
Đã hỗ trợ vận chuyển an toàn thành công.
Trong thời gian nhanh nhất.
Để có thể phục vụ sứ mệnh cứu người của y bác sĩ.
Đây là minh chứng rất rõ ràng.
Cụ thể và nhân văn.
Và cao đẹp về tình người.
Và tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Của ngành công an và ngành y tế.
Chúng tôi xác định.
Việc hỗ trợ ngành y tế.
Thực hiện sứ mệnh cứu người là trách nhiệm của mình.
Chúng tôi vô cùng cảm kích.
Và khâm phục việc y bác sĩ.
Bệnh viện Chợ Rẫy.
Và Bệnh viện Bà Rịa đã phối hợp.
Thực hiện các ca ghép tạng thành công.
Trong bối cảnh áp lực về thời gian vô cùng lớn.
Thời gian tới chúng tôi sẽ.
Tiếp tục được đồng hành.
Và hỗ trợ sẵn sàng đáp ứng.
Trong điều kiện khả năng cao nhất.
Để ngành y tế nói chung.
Và các y bác sĩ bệnh viện.
Chợ Rẫy nói riêng để phục vụ.
Sự nghiệp cứu người.
Trước những hành động đầy ý nghĩa của công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trong chiều ngày 6 tháng 5.
Bệnh viện Chợ Rẫy và Bệnh viện Bà Rịa.
Cũng đã có đoàn công tác xuống thăm hỏi cảm ơn.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Khi mà ngành y tế.
Bất kỳ cái đơn vị nào.
Có cái đầu mối.
Ở thành phố Hồ Chí Minh thì liên hệ.
Với ai trong ngành công an.
Ở Bà Rịa thì liên hệ với ai trong ngành công an.
Khi có một cái thông tin từ từ.
Hệ thống y tế thông báo.
Đến cái hệ thống của công an.
Giao thông thì người ta lập tức.
Người ta biết người ta sẽ phải phối hợp như thế nào.
Thì lúc đó nó sẽ giảm đi.
Cái thời gian, tại vì giai đoạn đó.
Rất là khẩn cấp.
Trong sự việc trên, khi một sinh mệnh.
Từ giã cõi đời ở độ tuổi còn rất trẻ.
Thì ở những nơi nào đó.
Cuộc đời khác đã được cứu sống.
Nhờ vào những mảnh ghép sinh mệnh.
Nam thanh niên này để lại.
Vừa rồi là những thông tin đáng chú ý.
Trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Như thường lệ, xin mời quý vị cùng quay trở lại.
Trường quay Hà Nội để tiếp tục.
Bản tin An ninh 24 giờ.